Một số tin tức về an ninh trật tự, hai đối tượng tàng trữ tự chế vừa bị công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp bắt giữ.
Nguyễn Văn Đức chú tỉnh Long An bị bắt khi đang cất giấu trong người hai khẩu súng tự chế tại ấp 3, xã Hưng Thạnh, huyện Tháp 10.
Qua khai thác nhanh, Đức khai nhận hai khẩu súng trên là của Nguyễn Phúc Quốc, chú tại huyện Tháp 10 gửi.
Tiến hành mời Quốc về cơ quan công an làm việc, đối tượng thừa nhận đã gửi súng tự chế cho Đức cất giữ.